Ngày 19 tháng 10, tại quảng trường Võ Nguyên Giáp, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất và kỷ niệm 55 năm ngày thành lập thành phố Thái Nguyên.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh biểu dương những thành tựu to lớn.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Thái Nguyên đạt được trong 55 năm qua.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trong thời gian tới, thành phố Thái Nguyên cần huy động, sử dụng có hiệu quả các nguồn lực.
Tạo ra những đột phá nhằm phát triển kinh tế nhanh và bền vững, xây dựng Thái Nguyên phát triển toàn diện.
Trở thành đô thị hiện đại, là cửa ngõ kết nối vùng trung du miền núi Bắc Bộ với thủ đô Hà Nội.
Và là một trong những trung tâm phát triển năng động hàng đầu của cả nước.
Dịp này, thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Cờ thi đua của Chính phủ cho Đảng bộ và nhân dân thành phố Thái Nguyên.
Và quyết định công nhận thành phố Thái Nguyên hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.